Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch, toàn quốc xảy ra 64 vụ tai nạn giao thông, làm chết 38 người, bị thương 35 người. So với 3 ngày đầu năm 2021, giảm 3 vụ, giảm 2 người chết, giảm 2 người bị thương.
Trong số này, đường bộ xảy ra 63 vụ làm chết 37 người, bị thương 35 người. So với 3 ngày đầu năm 2021, giảm 3 vụ, giảm 2 người chết, giảm 2 người bị thương.
Đường sắt xảy ra một vụ làm một người chết, so với cùng kỳ năm 2021 không tăng không giảm. Đường thủy không xảy ra tai nạn.
Trong 3 ngày qua, Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý 19.285 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, phạt tiền 22 tỷ 650 triệu đồng, tạm giữ 91 xe ô tô, 2.126 xe mô tô, tước 1.241 giấy phép lái xe các loại. Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 812 trường hợp và 4 lái xe dương tính với chất ma túy.